Chiều nay ngày 14 tháng 9, sau 7 ngày xét xử, Hội đồng sơ thẩm Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên án phạt tù đối với 16 bị cáo trong vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra trong công tác đền bù tại dự án nhà máy lọc dầu Vũng Rô ở xã Hòa Tâm, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Có 3 bị cáo đều nguyên là cán bộ Ủy ban nhân dân huyện Đông Hòa bị phạt tù giam gồm Nguyễn Tài, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện 12 năm tù, Nguyễn Kích, nguyên Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện 10 năm tù và Huỳnh Ngọc Thắng, nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện 4 năm tù.
13 bị cáo còn lại được tòa cho hưởng án treo, người có mức án cao nhất là Huỳnh Ngọc Sương, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân huyện, trưởng ban giải phóng mặt bằng dự án nhà máy lọc dầu Vũng Rô bị phạt 3 năm tù cho hưởng án treo.
Người thấp nhất bị phạt 1 năm tù cho hưởng án treo. Bản án cũng tuyên buộc các bị cáo phải liên đới chịu trách nhiệm bồi thường tổng số tiền đã gây thiệt hại đối với nhà nước hơn 9,2 tỷ đồng.